Trước thực trạng suy thoái ô nhiễm nguồn nước vùng tứ giác Long Xuyên đang diễn ra phức tạp.
Viện Nghiên cứu Biển đã thực hiện việc lấy mẫu nước để phân tích tại các tuyến kênh Vĩnh Tế và Trà Sư.
Thuộc thành phố Châu Đốc và huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang nhằm giám sát và dự báo chất lượng nước.
Trong hệ thống công trình thủy lợi Tứ Giác Long Xuyên, phục vụ lấy nước sản xuất nông nghiệp năm 2015.
Vùng tứ giác Long Xuyên nằm trên địa bàn ba tỉnh Kiên Giang, An Giang và Cần Thơ.
Bốn cạnh của tứ giác này là biên giới Việt Nam Campuchia, Vịnh Thái Lan, kênh Cái Sắn và sông Hậu.
Việc lấy mẫu để phân tích, đo đạc, đánh giá chất lượng nguồn nước được thực hiện định kỳ vào những ngày đầu và giữa mỗi tháng.
Quy trình lấy mẫu tại các tuyến sông có đông khu dân cư sinh sống, tại các cống thủy lợi.
Cán bộ lấy mẫu sẽ lấy ý kiến của chính quyền xã, phường và người dân để khảo sát, thu thập thông tin xung quanh chất lượng nguồn nước.
Phục vụ cho sinh hoạt, canh tác nông nghiệp.
Từ kết quả này, viện sẽ đưa ra các báo cáo, đề xuất, kiến nghị cho Trung ương và địa phương để có những giải pháp gìn giữ và nâng cao chất lượng nguồn nước tại đây.